Hướng tới kỷ niệm 63 năm quan hệ ngoại giao Indonesia và Việt Nam.
Đại sứ quán nước Cộng hòa Indonesia tại Hà Nội đã tổ chức Ngày hội văn hóa và giao lưu ca nhạc với chủ đề.
Đây là hoạt động nhằm mở rộng tương tác với nhân dân Việt Nam.
Thông qua những lời ca tiếng nhạc, các bạn trẻ Việt Nam sẽ có thể hiểu hơn về văn hóa của Indonesia.
Với sự tham gia của ban nhạc nổi tiếng Indonesia Orange Pie cùng ca sĩ Minh Vương M4U.
Và các nhóm nhảy đang được yêu thích của Việt Nam.
Ngày hội văn hóa và giao lưu ca nhạc Indonesia Việt Nam với chủ đề.
From Indonesia to Vietnam with Love đã thu hút sự tham dự đông đảo của quan khách và giới trẻ thủ đô.
Xuyên suốt đêm nhạc hội, cùng với những gian hàng giới thiệu các nét văn hóa ẩm thực của Indonesia.
Những màn trình diễn kết hợp giữa âm thanh và ánh sáng.
Các tiết mục vũ đạo được dàn dựng công phu.
Đã mang lại những trải nghiệm thú vị và hấp dẫn cho các khán giả tham dự.
Indonesia và Việt Nam là đối tác chiến lược từ năm 2013.
Và một trong những mục đích của hai quốc gia là tăng cường sự tương tác giữa nhân dân hai nước.
Đêm giao lưu ca nhạc From Indonesia to Vietnam with Love mang đến những màu sắc văn hóa.
Góp phần tăng cường tình bằng hữu cũng như mở rộng tương tác với nhân dân Việt Nam.